Xin kính chào quý vị và các bạn.
Gió mùa tràn về, Bắc Bộ đã chuyển nhiều mây và có mưa rải rác trong ngày hôm nay.
Từ đêm nay khi mà khối không khí lạnh dồn sâu xuống phía Nam thì mưa có xu hướng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Với nhiệt độ thấp nhất ban đêm giao động ở ngưỡng là từ 14 đến 17 độ, vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Từ ngày mai thì khu vực Bắc Bộ nằm sâu trong khối không khí lạnh nên thời tiết khá là khô ráo.
Với nhiệt độ có xu hướng giảm thêm khoảng 1 độ nữa, cao nhất giao động là từ 19 đến 22 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, dưới tác động của gió mùa đông bắc kết hợp điều kiện địa hình.
Nên mưa xuất hiện diện rộng từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Khánh Hòa.
Vùng mưa lớn tập trung từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết đi kèm như là gió giật mạnh.
Và dự báo mưa còn kéo dài đến ngày 28 tháng 2 nên người dân cần có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Về nhiệt độ ở khu vực Bắc Trung Bộ, trời chuyển rét với nhiệt độ cao nhất.
Giao động trong khoảng là từ 21 đến 24 độ.
Ở khu vực Trung Trung Bộ phổ biến là từ 25 đến 28 độ.
Còn khu vực Nam Trung Bộ thì cao hơn, dao động là từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng.
Có chăng về chiều tối và đêm thì xuất hiện cơn mưa rông cục bộ với lượng mưa nhỏ.
Nên cũng không có ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Và tại khu vực Nam Bộ thì nhiệt độ là từ 30 đến 33 độ.
Một số nơi tại miền Đông Nam Bộ có thể ở ngưỡng cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Từ đêm nay thì khu vực giữa Biển Đông.
Và vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 29 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây không mưa, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ là từ 15 đến 22 độ.